Vào 8 giờ sáng nay, tàu Cảnh sát biển 4032 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã lai dắt tàu cá QNG 90499 TS.
Cùng 6 ngư dân tỉnh Quảng Ngãi bị hỏng máy trôi giạt tại khu vực Tây Bắc quần đảo.
Ngày 13 tháng 7, sau khi nhận được thông báo về tàu cá QNG 90499 TS bị hỏng máy, trôi giạt ở khu vực biển Hoàng Sa từ ngày 29 tháng 6.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã điều động tàu Cảnh sát biển 4032 đi cứu tàu bị nạn.
Trước đó, tàu cá QNG 90499 TS do ông Nguyễn Tuấn ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng bị hỏng máy.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, tàu bị trôi giạt về hướng đông và cách đất liền gần 300 hải lý, có nguy cơ mắc cạn trên vùng thuộc quần đảo Hoàng Sa.
trước đó tàu cá qng chín mươi nghìn bốn trăm chín mươi chín ts do ông nguyễn tuấn ở huyện bình sơn tàu cá qng chín mươi nghìn bốn trăm chín mươi chín ts do ông nguyễn tuấn ở huyện bình sơn
Sau khi khám bệnh, cấp thuốc và một số nhu yếu phẩm cho ngư dân, các chiến sĩ đã kiểm tra tình trạng hư hỏng của máy tàu và tiến hành kéo tàu về cảng an toàn.
Bây giờ chị cũng đất liền là chị cũng mừng, cũng cảm ơn.
Mấy anh là cảnh sát biển cứu giúp tàu về tới nơi tới chốn. Chị cũng.
Có gì hơn cũng cảm ơn anh em hết tất cả trong bon chỉ huy.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã cử phòng kỹ thuật Hải đoàn 21 xuống tiếp tục nắm bắt tình hình tàu bị hỏng và có phương án khắc phục giúp đỡ ngư dân.